Vốn đã bị cản trở do mâu thuẫn quan điểm về nhân quyền.
Tham gia lễ ký kết thỏa thuận bình thường hóa quan hệ giữa Cuba và EU có Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez Parrilla.
Và đại diện cấp cao chính sách an ninh và đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini, cùng đại diện 28 quốc gia thành viên.
Thỏa thuận này sẽ mở đường cho một loạt quan hệ hợp tác giữa hai bên trong các dự án tương lai.
Từ bảo vệ môi trường cho tới hiện đại hóa hệ thống thu thuế của Cuba.
Theo Ngoại trưởng Cuba Parrilla sẽ ưu tiên quan hệ kinh tế với châu Âu và việc bình thường hóa quan hệ.
Cho thấy các bên hoàn toàn có thể giải quyết các bất đồng và tạo ra tiến triển trong quan hệ ngoại giao.
Trong khi đó, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini khẳng định.
Nhiệm kỳ Tổng thống Mỹ của ông Donald Trump sẽ không ảnh hưởng tới mối quan hệ của hai bên.
Đây là sự kiện được cho là dấu mốc kết thúc cho nhiều năm đàm phán khó khăn.